Tại cảng cá Cửa Hội, Ban Quản lý Cảng cá Nghệ An phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự thị xã Cửa Lò.
Đồn biên phòng cửa khẩu Cửa Lò, Bến Thủy, Trung tâm phòng chống thiên tai và cứu nạn cứu hộ thị xã Cửa Lò.
Ủy ban nhân dân phường Nghi Hải, Ủy ban nhân dân xã Nghi Xuân tổ chức diễn tập phòng chống thiên tai và cứu nạn năm 2015.
Cảng cá Cửa Hội là cảng cá lớn nhất tỉnh Nghệ.
An, việc tổ chức diễn tập phòng chống thiên tai và cứu nạn năm 2017 có ý nghĩa rất quan trọng không chỉ với ngư dân ven biển.
Với chính quyền địa phương và các cơ quan liên quan mà còn cho các cảng cá khác trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Đợt diễn tập lần này nhằm nâng cao khả năng chỉ huy, hiệp đồng thực hiện nhiệm vụ phòng chống thiên tai giữa cảng cá với các đơn vị cùng đóng trên địa bàn.
Đồng thời nâng cao năng lực xử lý tình huống tại chỗ cho cán bộ, nhân viên cảng cá và các tổ chức cá nhân hoạt động trong cảng.
Đồng thời nâng cao nhận thức cho các tổ chức ngư dân, chủ phương tiện tàu thuyền về nhiệm vụ ứng phó, phòng chống có hiệu quả các tình huống khẩn cấp trong phòng chống lụt bão.
Tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, phát huy có hiệu quả công tác phối hợp lực lượng, phương tiện của các đơn vị trên địa bàn trong công tác phòng chống lụt bão, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.